Trả lời câu hỏi của báo chí liên quan đến những vụ gian lận thi cử xảy ra gần đây, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết sẽ căn cứ vào kết luận điều tra của Bộ Công an để xử lý phù hợp đối với những địa phương gian lận trong thi cử trong kỳ thi vừa qua, đồng thời khẳng định không có vùng cấm trong xử lý sai phạm, các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm.

Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, Bộ đang tiến hành rà soát tất cả các khâu, hoàn thiện quá trình nâng cao năng lực, đạo đức phẩm chất nhà giáo, phải chọn lọc người coi thi, chấm thi, đồng thời hoàn thiện phần mềm chấm thi khách quan, đảm bảo các đối tượng có ý định gian lận thi cử không thể tiến hành được. Liên quan đến việc Bộ Chính trị đã có quyết định cách tất cả các chức vụ trong Đảng.

Theo Nghị định 69 ngày 15 tháng 5 năm 2018 của Chính phủ quy định chi tiết một số điều của Luật Quản lý ngoại thương, mặt hàng mã HS 8471.80.90 không thuộc danh mục hàng hóa bị cấm nhập khẩu.
Do đó, các doanh nghiệp được phép nhập khẩu các mặt hàng này mà chỉ phải làm thủ tục hải quan để nhập khẩu. Hiện nay mà như chúng.
thứ trưởng bộ giáo dục và đào tạo nguyễn hữu độ cho biết sẽ có vùng cấm trong xử lý sai phạm các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý sai phạm các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý sai phạm
thứ trưởng bộ giáo dục và đào tạo nguyễn hữu độ cho biết sẽ có vùng cấm trong xử lý sai phạm
Luật hiện hành, thế nhưng mà các quý vị đã biết là theo luật thì hiện nay thì lại không cấm, cho nên là chúng ta phải có cái đề xuất theo quy định là thế nào thì được cấm, trong những cái trường hợp nào, thì chúng tôi sẽ tiếp tục tổng hợp các ý kiến để trình Thủ tướng Chính phủ để sớm nhất để có thể đưa ra cái quyết định để cấm nhập khẩu ngay cái từ gốc là cái máy đào tiền ảo.
Về việc hàng Trung Quốc tuồn sang Việt Nam để được hưởng các ưu đãi xuất đi Mỹ, Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết.
Hình như hiện nay, ta có thể tính đến những trường hợp xấu nhất có thể ảnh hưởng đến Việt Nam. Bộ Công Thương đã có đề xuất và báo cáo chính phủ.
Chính phủ đã ban hành Nghị định 31/2018 có hiệu lực thi hành từ ngày 8 tháng 3 năm 2018, quy định chi tiết luật quản lý ngoại thương về xuất xứ hàng hóa.
Và nghị định này cũng quy định về xuất xứ hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu và áp dụng với thương nhân, cơ quan tổ chức, cá nhân khác.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Cục Việc làm đã tổ chức.
Hội nghị đánh giá 10 năm thực hiện quản lý nhà nước về lĩnh vực việc làm.
Đi cùng với những đổi thay trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cục Việc làm đã có những đóng góp quan trọng trong sự phát triển của đất nước trong thời gian qua.
Như tham mưu, triển khai chính sách, quy hoạch, phát triển việc làm, thị trường lao động, quản lý lao động và bảo hiểm thất nghiệp.
Nhìn lại 10 năm qua, Cục Việc làm với vai trò cơ quan tham mưu đã đóng góp lớn vào xây dựng luật việc làm trình tại kỳ họp thứ 6.
Quốc hội khóa 13 và.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2015.
Đây là văn bản luật riêng đầu tiên quy định đầy đủ các quan hệ về việc làm, thị trường lao động, tổ chức và hoạt động dịch vụ việc làm và bảo hiểm thất nghiệp.
Là cơ sở pháp lý quan trọng hỗ trợ, tạo cơ hội việc làm và điều chỉnh thị trường lao động đúng hướng, phù hợp với bối cảnh phát triển mới của đất nước.
Xã hội đặt ra đối với chúng ta liên quan trước hết là về thông tin thị trường lao động.
Trong đó có vấn đề về dự báo cái cầu lao động.
Để làm sao mà cung và cầu gặp nhau.
Thứ hai là tăng cường công tác quản lý lao động.
Trong đó thì có quản lý cái lao động nước ngoài vào Việt Nam làm việc.
Và quản lý được cái lực lượng lao động.
Làm sao cái di biến động lao động của các ngành, của các địa phương và từng người chúng ta phải nắm được.
Và làm sao để chúng ta tận dụng, hay nói cách khác là toàn dụng lực lượng lao động xã hội.
Trong đó có 10,5 triệu người là trên 55.
Và trên 60.
Đây là một nguồn lực rất quý đối với xã hội.
Trong xu hướng phát triển mới, Cục Việc làm đã chú trọng đến công tác quản lý lao động.
Đặc biệt lao động nước ngoài, tìm giải pháp cho lực lượng lao động cao tuổi.
Thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp đi vào thực tiễn, quy hoạch và phát triển hệ thống dịch vụ việc làm.
Đã giúp điều tiết thị trường lao động Việt Nam dần ổn định.
Chúng tôi đã tổ chức sàn giao dịch việc làm với cái chất lượng ngày càng tốt hơn.
Và cái tần suất hoạt động.
Là được nâng cao hơn.
Chúng tôi đã tổ chức là mỗi tuần một lần.
Và đến cuối năm 2018 thì chúng tôi phấn đấu để đưa cái hoạt động của sàn giao dịch việc làm là thường xuyên trong mỗi ngày làm việc.
Năm 2017 vừa qua thì chúng tôi đã tư vấn cho hơn 100.000 lượt giới thiệu việc làm cho hơn 8.000 lao động.
Và cái tỷ lệ kết nối việc làm thành công thì hơn 75%.
Những thành tiệu trong quản lý nhà nước ở lĩnh vực việc làm đã và đang dần.
Tạo nên những bước phát triển ổn định và bền vững của thị trường lao động.
Phù hợp với định hướng phát triển đất nước trong bối cảnh hội nhập mới.
Thưa quý vị, có hàng chục tàu cá của ngư dân ở thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An đã ngang nhiên neo đậu ở cảng quốc tế Cửa Lò trong một thời gian dài.
Điều này không chỉ gây thiệt hại cho doanh nghiệp mà còn đe dọa tới an ninh, an toàn hàng hải.
Cũng như thương hiệu và sự phát triển của.
Cảng biển quốc tế Cửa Lò.
Cảng Cửa Lò là cảng biển quốc tế loại 1, phục vụ việc vận chuyển hàng hóa nội địa, xuất nhập khẩu hàng hóa cho các tỉnh trong khu vực và nước bạn Lào.
Tuy nhiên hiện nay có khoảng 100 lượt tàu cá các loại thường xuyên ra vào neo đậu tự do trong khu vực cảng, chiếm dụng trái phép khoảng 150 mét cầu cảng Cửa Lò trong nhiều năm qua.

Tại phường Nghi Tân để đủ điều kiện di rời ổn định toàn bộ tàu cá, tránh tình trạng tái lấn chiếm cầu cảng Cửa Lò.
Để bảo đảm an toàn cho hệ thống công trình vượt sông, kênh rạch, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã có thông báo tất cả các bến thủy nội địa phải bảo đảm các điều kiện khắt khe hơn trước khi được cấp mới hoặc gia hạn giấy phép.
Cụ thể, các bến thủy nội địa phải đáp ứng đầy đủ các điều kiện về an toàn giao thông đường bộ, đường thủy, vệ sinh môi trường.
Phòng cháy chữa cháy mới được xem xét cấp giấy phép hoạt động.
Động thái của ngành giao thông nhằm chấn chỉnh tình trạng vi phạm quy định an toàn giao thông đường thủy thời gian qua, nhất là nhiều vụ việc tai nạn trên sông, kênh rạch gần đây.
Về lâu dài, để hoạt động của các bến thủy nội địa đi vào ổn định, Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai lập quy hoạch mạng lưới cảng bến và đường thủy trên địa bàn thành phố đến năm 2030.
Hiện toàn thành phố còn 401 cảng bến thủy nội địa đang hoạt động với nhiều chức năng khác nhau, trong đó có 74 bến hành khách, 221 bến vật liệu xây dựng, 31 bến khách ngang sông.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, hai nước Nga và Nhật Bản đã nhất trí hợp lực để thực hiện phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên và tăng cường hợp tác an ninh.
Đây là kết quả đã đạt được sau cuộc họp.
Giữa Bộ trưởng Ngoại giao và Quốc phòng của hai nước.
Tại cuộc họp báo sau hội nghị, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov khẳng định.
Moscow đặc biệt coi trọng phát triển quan hệ với Tokyo, thúc đẩy hợp tác song phương trong tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có an ninh quốc tế, khu vực, các mối đe dọa, thách thức mới cũng như xung đột ở khu vực.
Về phần mình, Ngoại trưởng Nhật Bản Taro Kono khẳng định.
Việc làm sâu sắc đối thoại với Moscow có ý nghĩa quan trọng, đặc biệt là trong bối cảnh khởi động đàm phán về vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Đây là lần thứ ba Nga và Nhật Bản tiến hành đối thoại theo khuôn khổ 2+2.
Tokyo hy vọng rằng sự hợp tác với Moscow về Triều Tiên và việc tăng cường đối thoại an ninh sẽ giúp nước này giải quyết vấn đề tranh chấp lãnh thổ tồn tại nhiều thập kỷ qua.
Nhật Bản vừa bày tỏ sự ủng hộ đối với việc nước Anh tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP hậu Brexit.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh chính phủ Anh hy vọng sẽ ký được các thỏa thuận thương mại mới, mở đường cho hàng hóa xuất khẩu của nước này sau khi rời khỏi EU.
Các chuyên gia từng cho rằng không có khả năng Anh tham gia CPTPP, nhưng sau cuộc gặp với Bộ trưởng Thương mại Quốc tế Anh Liam Fox.
Vào ngày 31 tháng 7, Bộ trưởng Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản Torimitsu Motegi đã nói rằng ông ủng hộ London trở thành một phần của khu vực thương mại tự do này.
Và đóng vai trò trung gian giữa Anh với các nước khác trong CPTPP.
Bộ trưởng Liam Fox cũng hoan nghênh sự ủng hộ của Nhật Bản, nhấn mạnh rằng hai nước cần mong muốn duy trì hệ thống thương mại tự do và cởi mở dựa trên luật pháp quốc tế.
Cho rằng đó là yếu tố để hai nước là đối tác lý tưởng trong tương lai.
Hiện nền kinh tế Nhật Bản chiếm tới gần một nửa GDP của CPTPP.
Và là đối tác thương mại lớn thứ năm của Anh, với tổng kim ngạch thương mại song phương lên tới 28 tỷ bảng, tăng gần 15% trong năm.
Trong bối cảnh vấn đề an toàn súng đạn vẫn gây nhức nhối trong thời gian qua tại nước Mỹ, một thẩm phán liên bang của nước này đã ra phán quyết.
Tạm thời dừng việc công bố trực tuyến về thiết kế chi tiết của mẫu súng có thể được sản xuất bằng công nghệ in 3D.
Thẩm phán Robert Lasnik tại thành phố.
Seattle, bang Washington đã yêu cầu tạm dừng việc công khai các bản thiết kế súng có thể được sản xuất thông qua công nghệ in 3D lên mạng Internet.
Vốn là thỏa thuận đạt được hồi tháng 6 vừa qua giữa chính phủ liên bang với Defense Distributed, một công ty trong lĩnh vực sản xuất vũ khí.
Quyết định này được đưa ra một ngày sau khi giới chức 8 bang tại Mỹ đệ đơn kiện chính quyền Tổng thống Donald Trump liên quan tới thỏa thuận này.
Theo kế hoạch, phiên xử vụ kiện này sẽ diễn ra vào ngày 10 tháng 8 tới.
Hiện chính quyền nhiều bang của Mỹ cũng đã hối thúc chính phủ liên bang rút lại thỏa thuận khi cho rằng việc công khai các bản thiết kế súng in 3D có thể tiềm ẩn các mối nguy hiểm đe dọa đối với an toàn của người dân cũng như vấn đề kiểm soát súng đạn.
Bỉ vừa quyết định thu phí đối với các nhà báo để trang trải chi phí an ninh tại các vị trí nhạy cảm, trong đó có tòa nhà diễn ra cuộc họp của Liên minh châu Âu.
Cụ thể, các nhà báo sẽ phải trả lệ phí an ninh để được đưa tin tại các hội nghị thượng đỉnh của liên minh này diễn.
Tại Bruxelles. Theo Hội đồng châu Âu, mức phí mới sẽ lần đầu tiên được áp dụng kể từ hội nghị thượng đỉnh EU dự kiến diễn ra vào ngày 18 tháng 10 tới.
Cụ thể, các nhà báo có nhu cầu tham dự sự kiện để đưa tin sẽ phải đăng ký và nộp khoản phí 50 euro cho thời hạn 6 tháng.
Quy định mới này đã gây ngạc nhiên cho giới báo chí Bỉ cũng như châu Âu và dẫn đến một làn sóng phản đối trên các trang mạng xã hội.
Hiệp hội các nhà báo chuyên nghiệp của Bỉ ngay lập tức đưa ra yêu cầu xóa bỏ quy định này.
Nhà chức trách Bỉ đã thông qua khoản thuế này vào ngày 23 tháng 2 vừa qua và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6.
Nhưng các phương tiện thông tin chỉ biết đến điều này một cách rộng rãi từ ngày 31 tháng 7.
Thời điểm các nhà báo bắt đầu đăng ký tham dự đưa tin cho hội nghị thượng đỉnh EU tới đây.
Một khoản phí tương tự cũng được phía Bỉ yêu cầu đối với các nhà ngoại giao cùng nhân viên của các cơ quan đại diện ngoại giao của các nước thành viên.